Hiện nay, nhiều địa phương ở miền Trung vẫn đang tiếp tục khắc phục những hậu quả do mưa lũ gây ra.
Tại Quảng Ngãi, mặc dù mưa bão đã qua một thời gian dài.
Nhưng đến nay thì nhiều công trình đường giao thông, khu vực sạt lở núi vẫn chưa thể khắc phục, sửa chữa kiên cố.
Do khó khăn về mặt kinh phí nên hầu hết các công trình chỉ được sửa chữa tạm bợ.
Tình trạng hư hỏng đường giao thông, sạt lở núi vẫn nguy cơ xảy ra và đe dọa đến tính mạng của người dân.
Tuyến đường liên huyện Tư Nghĩa đi huyện Nghĩa Hành, khu vực đèo Chim Hút.
Hàng trăm khối đất đá trên núi cao sạt lở ngổn ngang trên đường.
Mưa lớn những ngày qua khiến khối lượng đất đá lớn tiếp tục đổ xuống, đe dọa tính mạng người và phương tiện qua lại. Bởi vì vách núi nó quá cao, bởi vì cái ta ly không có, đó là phải có ta ly vách núi.
Có câu thì mưa là đất núi là nó hay nhũng, mà hay nhũng là nó hay sạt lở, nó sẽ đùa xuống nữa, mà nó đùa xuống là phải gây nguy hiểm cho tới đó rồi trên kia là nó sẽ lan xuống. Nên người ta mình đi thì không có chủ động, cứ đi thôi chứ có biết cái thứ gì đâu. Mà khi nó đổ ồ xuống rồi thì cái chuyện đó nó xảy ra thì rất đáng tiếc. Sau các đợt mưa lũ cuối năm 2016, hơn 30 tuyến đường tỉnh lộ, công trình giao thông các huyện miền núi, đồng bằng tỉnh Quảng Ngãi bị sạt lở nghiêm trọng.
Trong đó nhiều tuyến đường, cầu qua sông, liên thông miền núi, đồng bằng kết cấu yếu, hư hỏng nặng.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tạm ứng trên 8 tỷ đồng ngân sách dự phòng của các địa phương.
Để khắc phục tạm, thông tuyến cho các địa phương.
Hiện nay nhiều khu vực sạt lở núi, cầu đường vẫn còn tình trạng ngổn ngang, chưa khắc phục dứt điểm đã gây lo lắng cho người dân sở tại. Huyện cùng địa phương là khắc phục hiện nay là.
Tạm ổn, nhưng về cái hướng lâu dài là cái cầu này không đảm bảo. Thì chỗ đại diện chỗ chính quyền địa phương cũng mong muốn các ngành các cấp là có kinh phí là làm mới lại cái cầu đó để cho cái nhân dân đi lại thuận tiện. Nếu mà không khắc phục công kiên cố thì mỗi ngày nó mỗi xuống cấp và nó đi đến là cái rất khó cái tham gia giao thông cho bà con, là nhất là cái xe có trọng tải. Tuy nhiên, do kinh phí hạn hẹp, các địa phương chưa thể sửa chữa kiên cố nên nhiều công trình đường giao thông tiếp tục xuống cấp, đe dọa an toàn cho người dân.
Quảng Ngãi đang phân khai nguồn kinh phí 70 tỷ đồng của Trung ương để sửa chữa các công trình, đường giao thông hư hỏng nặng, đồng thời tiếp tục cân đối nguồn ngân sách, xin hỗ trợ của các bộ ngành để sửa chữa, kiên cố các công trình.
Đường giao thông trọng yếu bị hư hỏng do mưa lũ.
Còn về lâu dài, tỉnh sẽ cân đối nguồn kinh phí của tỉnh cũng như xin hỗ trợ từ cái nguồn hỗ trợ của trung ương và các cái nguồn tài trợ khác để có cái giải pháp khắc phục căn cơ để cho ổn định bền vững của công trình về lâu dài nhằm đối phó với cái lũ lụt cho trong những cái thời gian đến.
Khó khăn lớn nhất của các địa phương vẫn là kinh phí khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Do vậy, để bảo đảm an toàn cho người dân, tỉnh Quảng Ngãi.
Sẽ ưu tiên khắc phục sạt lở núi ở các khu dân cư, gia cố tuyến giao thông tỉnh lộ, đường liên huyện trên địa bàn tỉnh.